Quá trình điều tra vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư PNT và các cơ quan liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Đồng.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, trưởng Ban Pháp chế Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Nhiệm kỳ 2021-2026 về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan tố tụng tỉnh Hòa Bình xác định vào thời điểm năm 2016, ông Nguyễn Đồng với cương vị Chánh văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình.
Là người chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo thực hiện dự án xây dựng hội nghị trực tuyến của Tỉnh ủy Hòa Bình.
Đã có vi phạm gây hậu quả thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền là hơn 6,2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gồm 1. Đỗ Hữu Tiệp, trưởng phòng quản trị, Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình. 2.
Trần Mạnh Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần PTC Việt Nam.
Đặng Việt Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư PNT.
Nguyễn Xuân Thiện, giám đốc kinh doanh công ty cổ phần đầu tư PNT.
Nguyễn Việt Cường, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Phát triển Bưu điện Hà Nội.
Nghiêm Xuân Dũng, giám đốc.
Đào Tiến Dũng, cộng tác viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán định giá và Tư vấn Tài chính Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bị yêu cầu dừng xe vì vượt đèn đỏ, Phạm Thanh Hải không chấp hành hiệu lệnh mà còn chống trả khiến một cán bộ công an bị thương.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sinh năm 1998, trú tại tổ 7 phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên.
Ngày ba tháng 3, Hải điều khiển xe ô tô vượt đèn đỏ nhưng không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng công an.
Mà còn cho xe lùi lại phía sau đè hỏng xe mô tô công vụ và làm hỏng máy quay phim của tổ công tác, khiến một cán bộ công an bị thương.
Ngay sau đó đối tượng đã bị khống chế đưa về cơ quan công an.
Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ và còn có thêm hành vi cố ý gây thương tích.
Nhóm 6 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, khuya ngày 1 tháng 3, sáu đối tượng Trần Văn Tuấn, Trần Văn Trường, Nguyễn Văn Thọ, Nguyễn Văn Lộc cùng chú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Đinh Văn Hùng và Lâm Anh Tuấn, chú tại tỉnh Lâm Đồng, rủ nhau vào vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Khi đi, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao, dao, đèn pin, bình xịt hơi cay rồi thuê Trương Văn Danh.
Chú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển xuồng chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia săn bắt.
Đến rạng sáng ngày 2 tháng 3, khi đến tiểu khu 42 ấp 4 xã Đắc Lua, nhóm đối tượng trên gặp lực lượng kiểm lâm đang làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ rừng.
Các đối tượng đã bỏ chạy.
Hùng bị anh Triều Văn Hai, kiểm lâm viên khống chế.
Thấy vậy, Lâm Anh Tuấn đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng kiểm lâm.
Các đối tượng còn lại đã dùng dao chém lực lượng kiểm lâm rồi cả nhóm bỏ chạy.
Riêng đối tượng Hùng bị bắt.

Thân nhưng để xong là đến lúc đi gặp lực lượng kiểm lâm thì tôi.

Nhận được tin báo của trạm kiểm lâm cơ động vườn quốc gia, công an huyện Tân Phú đã huy động lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên tổ chức truy bắt nhanh nhóm đối tượng manh động trên.
Thu giữ một con heo rừng, một con nai, một con treo, một con chồn hương đã chết, một súng tự chế, ba con dao và hai bình xịt hơi cay.
Bọn em đi ra thì gặp lực lượng kiểm lâm. Sau đó tụi em tung chạy thì Hùng đã bị bắt. Sau đó em dừng lại lấy bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú phối hợp với lại Viện kiểm sát và Tòa án nhân dân huyện Tân Phú để sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú khuyến cáo người dân là không thực hiện các hành vi săn bắt trái phép.
Tại các cái rừng, đây là hành vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Hiện công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng, hai vợ chồng Lê Văn Kỷ và Võ Thị Trinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam về các hành vi lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tháng 4 năm 2021, Kỷ và vợ cầm cố thửa đất hơn 42.000 m2 lấy 800 triệu đồng bằng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của thửa đất nuôi trồng thủy sản và thửa đất gia đình đang sinh sống. 3 tháng sau, cả hai mượn lại giấy chứng nhận quyền sử dụng.